Từ hôm nay ngày 28 tháng 3, người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng được khuyến cáo không ra khỏi nhà nếu không có việc cần thiết.
Để giảm thiểu việc đi lại, tiếp xúc xã hội, đồng thời đáp ứng nhu cầu tiêu dùng thiết yếu của người dân.
Sở Công Thương Đà Nẵng đã chỉ đạo hệ thống siêu thị sẵn sàng thực hiện bán hàng trực tuyến, giao nhận tận nơi.
Đối với các chợ truyền thống cần phải tiến hành phun khử trùng, bố trí nước rửa tay khử khuẩn ở các cổng ra vào chợ.